Theo báo cáo sơ bộ của Văn phòng Bộ Công an cho biết, trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 đã có gần 200 người thiệt mạng do tai nạn giao thông.
Trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Mậu Tuất, toàn quốc xảy ra 218 vụ tai nạn giao thông làm chết 195 người, bị thương 199 người.
So với 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Đinh Dậu, số vụ giảm 150 vụ, giảm 8 người chết, giảm 218 người bị thương.
Trong khi đó, theo báo cáo sơ bộ tổng hợp, đến thời điểm 16 giờ của Văn phòng Bộ Công an, chỉ tính riêng ngày 20 tháng 2 năm 2018, toàn quốc xảy ra 29 vụ.
Trong đó có 24 vụ tai nạn, 5 vụ va chạm giao thông đường bộ, làm chết 16 người, 34 người bị thương.
Trong những ngày Tết, tại thành phố Hà Nội, Hải Phòng, Đà Nẵng, Cần Thơ và thành phố Hồ Chí Minh, về cơ bản không xảy ra ùn tắc giao thông kéo dài.
Mà chỉ xảy ra tình trạng ùn ứ tại một số tuyến phố quanh khu vực bắn pháo hoa, các đền chùa do người dân.
Đi lễ đầu năm do lưu lượng phương tiện tham gia giao thông giảm so với các ngày thường.
Tuy nhiên, tình trạng đi xe mô tô, xe gắn máy không đội mũ bảo hiểm, vượt đèn đỏ, chở quá số người quy định, uống rượu bia điều khiển phương tiện còn xảy ra khá phổ biến.